Kính chào quý vị khán giả của bản tin kinh tế tiêu dùng.
chào mừng quý vị đến với bản tin kinh tế tiêu dùng

Trên đem số tiền đó đi mua vàng rồi lại đem bán chỗ khác nhận lại tiền mặt. Số tiền hoa hồng hai đối tượng còn lại nhận được từ Nhân là hơn 40%. Khám xét nơi ở của các đối tượng, công an huyện Diễn Châu đã thu 3 máy tính xách tay, 10 điện thoại di động, các thẻ ngân hàng và 240 triệu đồng tiền mặt. Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Vĩnh Long vừa xử phạt vi phạm hành chính đối với 4 người về hành vi khai thác cát trái phép với tổng số tiền 130 triệu đồng.
Rạng sáng ngày 30 tháng 6 năm 2022, trong lúc làm nhiệm vụ trên tuyến sông Cổ Chiên, đoạn thuộc thủy phận xã An Bình.
Huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Vĩnh Long phát hiện bắt quả tang Nguyễn Hữu Tài, sinh năm 1993 và Lê Văn Cường, sinh năm 1995, điều khiển ghe gỗ không số đăng ký.
Trên phương tiện có trang bị hệ thống bơm hút cát từ lòng sông mà không có giấy phép khai thác nên tiến hành lập biên bản vi phạm.
Tại thời điểm kiểm tra, phương tiện đã bơm hút được hơn 10 mét khối cát sông.
Cùng thủy phận trên, tổ công tác tiếp tục phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng khác cũng đang điều khiển ghe gỗ khai thác cát lòng sông mà không có giấy phép.
Cơ quan chức năng đã tịch thu số cát sông đã khai thác cát trái phép và phương tiện thủy nội địa.
Dù đã có nhiều nỗ lực trong việc quản lý các điểm trông giữ xe, thu gom vận chuyển rác thải và ý thức vệ sinh môi trường của nhiều người đã tốt hơn.
Nhưng dịp nghỉ lễ Quốc khánh năm nay trên địa bàn thủ đô Hà Nội vẫn còn một số tồn tại hạn chế.
Theo bảng giá gửi xe của thành phố Hà Nội, giá vé gửi xe máy tại các quận nội thành của Hà Nội được quy định từ 5.000 đến 8.000 đồng tùy theo lượt ban ngày hay ban đêm.
Thế nhưng ghi nhận tại một điểm trông giữ xe ngay trước phố đi bộ Hàng Mã, giá vé tại đây là 20.000 đồng một lượt gửi xe máy.
Cũng trên một số tuyến phố trung tâm của thành phố Hà Nội, rác thải vứt tràn lan trên vỉa hè, khắp lối đi gây phản cảm cho những du khách trong và ngoài nước.
Lượng du khách đến với Hà Nội trong những ngày này khá đông, những giải pháp từ chính quyền và sự nâng cao ý thức từ một bộ phận người dân sẽ góp phần quan trọng để Hà Nội luôn thân thiện, văn minh trong mắt du khách.
Thưa quý vị, kỳ nghỉ lễ Quốc khánh năm nay thì kéo dài tới 4 ngày, do đó thì nhu cầu mua sắm của người dân cũng sẽ tăng cao.
Tại các siêu thị hay cửa hàng đang rầm rộ tung ra các chương trình khuyến mại, dự kiến sẽ kéo dài đến giữa tháng 9.
Nhằm kích cầu tiêu dùng. Nguồn hàng cũng như nhân lực để kịp thời phục vụ nhu cầu của người tiêu dùng trong những ngày này cũng đã được chuẩn bị chu đáo.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế tiêu dùng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Anh Phạm Hoàng Nguyên ở Hà Nội đã đến siêu thị này tìm mua các loại thực phẩm thiết yếu để phục vụ cho ngày đi du lịch sắp tới cùng gia đình.
Lượng hàng hóa phong phú và dồi dào giúp anh Nguyên thực sự yên tâm trong việc mua sắm cũng như chi tiêu. Vào dịp lễ thì siêu thị nó sẽ ra rất là nhiều ưu đãi, mình có rất nhiều mặt hàng có thể lựa chọn và có rất nhiều chương trình khuyến mại cho khách hàng lựa chọn. Ví dụ như là mình mua xúc xích, mình mua hai gói xúc xích có thể tặng được một gói phô mai.
Điểm đáng chú ý là năm nay, các doanh nghiệp bán lẻ đầu tư kinh phí lớn hơn, tung nhiều hoạt động hấp dẫn hơn mọi năm nhằm chia sẻ áp lực chi tiêu với khách hàng một cách thiết thực.
Cụ thể, giảm giá từ 20 đến 50% cho các sản phẩm thịt cá, rau củ quả.
Hay các mặt hàng gia dụng cũng được bán với giá ưu đãi lên đến 50%.
Phương châm giá rẻ cho mọi người ấy thì chính là mục tiêu cũng như là đường lối kinh doanh chiến lược của siêu thị chúng tôi.
Đến cái dịp mùng 2 tháng 9 này thì chúng tôi có những cái chương trình giảm giá cũng như là khuyến mại tặng quà dành cho khách hàng nhằm kích cầu tiêu dùng cũng như là một lời tri ân dành tặng cho khách hàng đến mua hàng tại siêu thị. Quà tặng thì
cụ thể giảm giá từ hai mươi đến năm mươi cho khách hàng nhằm kích cầu tiêu dùng cũng như đường lối kinh doanh chiến lược của siêu thị
Thường. Thưa quý vị, cao điểm du lịch mùa hè đã qua, tuy nhiên thì nhu cầu đi du lịch của người dân vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt, đặc biệt là những tour du lịch vào dịp mùng 2 tháng 9 thì vẫn cháy hàng vì người dân đã đặt vé từ trước đó cả tháng.
Và theo ghi nhận của chúng tôi thì tại một số thương hiệu đồ dùng dụng cụ du lịch thì vẫn đang chạy những chương trình khuyến mại nhân dịp mùng 2 tháng 9 để có thể đáp ứng được những nhu cầu tăng cao của người tiêu dùng.
Cụ thể, cửa hàng bán phụ kiện du lịch này đang áp dụng chương trình giảm giá từ ngày 23 tháng 8 đến ngày 4 tháng 9, giảm đến 60% hàng loạt sản phẩm vali giá chỉ từ 599.000 đồng.
Với đơn hàng từ 3 triệu đồng trở lên, khách hàng sẽ nhận được bộ quà tặng bao gồm túi tốt thời trang, gối đỡ du lịch, bao trùm vali, có tổng giá trị quà lên đến 500.000 đồng.
Gia đình tôi đang có một nhu cầu đi du lịch nên là việc mua vali là.
Là việc rất cần thiết.
Bất ngờ là mình tìm được cửa hàng này và khi bước vào mình thấy đang xem một số chương trình mua hàng chín và giảm rất sâu trong vòng 3 ngày.
Thế nên là mình đã chọn được một số vali ưng ý được sale từ 2 triệu xuống còn 1 triệu rưỡi.
Dựa vào đánh giá của người tiêu dùng, có thể thấy việc thực hiện các chương trình khuyến mãi lớn giúp chia sẻ gánh nặng với người tiêu dùng trong bối cảnh giá cả nhiều mặt hàng vẫn ở mức cao.
Bên cạnh đó, cần tăng cường công tác kiểm tra.
Kiểm soát thị trường, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật về giá.
Kinh doanh hàng hóa nhập lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng, không đảm bảo an toàn thực phẩm và các hành vi gian lận trong thương mại.
Tiếp theo sẽ là những thông tin kinh tế đáng chú ý trong 24 giờ qua.
Sau 15 lần giảm liên tiếp, khoảng 11 thương hiệu chiếm thị phần lớn đồng loạt thông báo tăng giá thép ngay cuối tháng 8.
Độ điều chỉnh giữa các đơn vị có phân hóa mạnh, thấp nhất khoảng 150.000 đồng, cao nhất lên đến 810.000 đồng một tấn.
Theo các chuyên gia, mức tăng này không mạnh nếu so với những đợt leo thang liên tiếp hồi tháng 5 năm 2000.
Tuy nhiên, trên mức nền 14,4 đến 15,7 triệu đồng một tấn, lần điều chỉnh này khiến giá thép vẫn neo cao so với mốc 12,5 triệu đồng trước bão giá.
Từ ngày 1 tháng 9, Nghị định số 47/2022 của Chính phủ về kinh doanh và điều kiện.
Kinh doanh vận tải bằng xe ô tô có hiệu lực thi hành, trong đó bổ sung điểm D khoản 3 điều 11.
Đơn vị kinh doanh vận tải hành khách, lái xe, nhân viên phục vụ trên xe nếu có, khi nhận hàng hóa ký gửi xe ô tô.
Người gửi hàng hóa không đi theo xe phải yêu cầu người gửi hàng hóa cung cấp đầy đủ chính xác các thông tin về tên hàng hóa.
Cân nặng nếu có, họ và tên, địa chỉ, số chứng minh thư nhân dân, số thẻ căn cước công dân, số điện thoại liên hệ của người gửi và người nhận.
Vietnam Airlines tiếp tục bị Deloitte nghi ngờ khả năng hoạt động liên tục khi nợ ngắn hạn vượt tài sản ngắn hạn 36.400 tỷ.
Vốn chủ sở hữu âm gần 4.900 tỷ. Các khoản phải trả quá hạn của Vietnam Airlines đã lên tới hơn 14.850 tỷ đồng.
Theo đơn vị kiểm toán này, khả năng hoạt động liên tục của Vietnam Airlines sẽ phụ thuộc sự hỗ trợ tài chính của chính phủ.
Việc được gia hạn thanh toán các khoản vay từ ngân hàng, các khoản phải trả cho nhà cung cấp, bên cho thuê.
Thưa quý vị, đợt nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 năm nay thì cũng tạo ra cơ hội vàng cho ngành du lịch.
Bởi rất nhiều gia đình tranh thủ đi nghỉ trước khi các con bước vào năm học mới.
Và để thu hút du khách cũng như là đảm bảo chất lượng dịch vụ du lịch dịp nghỉ lễ năm nay.
Thì ngành du lịch của tỉnh Quảng Ninh đã đưa ra nhiều chương trình ưu đãi hấp dẫn.
Các đơn vị kinh doanh du lịch, dịch vụ chủ động làm mới các sản phẩm nhằm mang đến trải nghiệm đáng nhớ cho du khách.
huyện đảo cô tô của quý vị đã đưa ra nhiều chương trình yêu đại hấp dẫn
Ninh một điểm đến lý tưởng và mang lại nhiều trải nghiệm thú vị cho du khách.
Và thông tin này thì cũng khép lại bản tin kinh tế tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Anh Nguyễn Anh Tú đã đưa gia đình đến huyện đảo Cô Tô này để trải nghiệm những sản phẩm du lịch mới và thu hút khách tại đây.
Điều mà anh cảm thấy rất hứng thú với chuyến đi này là quãng đường và thời gian di chuyển khá thuận tiện.
Ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9, lượng khách đến với Cô Tô khá đông với 11 chuyến tàu ra huyện đảo với khoảng 2.000 khách du lịch.
Từ Hà Nội mà đến đảo Cô Tô này đi chỉ mất có 2 tiếng rưỡi thôi.
Gia đình tôi di chuyển bằng xe gia đình thì đến 10:30 đến nơi và mất hơn một tiếng đi thuyền ra đến đảo, rất thuận tiện.
Đấy là lý do chính mà chúng tôi chọn du lịch Cô Tô.
Kết thúc của cái khách của miền Bắc, của du lịch miền Bắc mình thì là lượng khách hiện tại bây giờ đang đặt phòng khoảng độ 70% cho dịp mùng 2 tháng 9.
Kể từ sau thời điểm mở cửa du lịch hoàn toàn vào giữa tháng 3 năm 2022 đến nay, ngành du lịch của huyện đảo Cô Tô đã đón được gần 200.000 lượt khách.
Còn trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 này, Cô Tô đã lên các phương án sẵn sàng đón khách, nâng cao khả năng chất lượng phục vụ của các cơ sở khách sạn, nhà hàng lưu trú trên đảo.
Đặc biệt là đối với khách quốc tế khi đến với Cô Tô thì họ có rất là muốn có các cái hoạt động trải nghiệm.
Đối với Cô Tô thì những hoạt động này thì chúng tôi cũng có thể kết nối với các cái đơn vị lữ hành để có thể tư vấn cho du khách những cái lịch trình.
Cũng như các cái sản phẩm du lịch hợp lý cũng như là mang lại những cảm giác thoải mái.
Một trong những điểm nhấn trong mùa du lịch này là từ ngày 1 tháng 9, để phát triển du lịch bền vững, huyện đảo Cô Tô của tỉnh Quảng Ninh đã khuyến khích du khách.
Không mang chai nhựa, túi ni lông, các vật liệu có nguy cơ ô nhiễm môi trường.
Theo đó, một trong những nội dung tập trung thực hiện là tuyên truyền cộng đồng doanh nghiệp tích cực nâng cao ý thức bảo vệ môi trường.
Đối với du khách thì chúng tôi đã có những cái bước tuyên truyền và ký cam kết với các hãng lữ hành và các hãng vận tải tàu khách.
Thì làm sao là tuyên truyền vận động du khách khi bước chân xuống tàu là không mang ra những rác thải nhựa ra Cô Tô.
Thực tế cho thấy, ngoài những điều kiện tự nhiên sẵn có, huyện đảo Cô Tô sở hữu rất nhiều tiềm năng thuận lợi để phát triển du lịch trái mùa.
Thu hút du khách trong nước và khách du lịch quốc tế tới đảo vào mùa thu đông nhằm giải bài toán thời vụ.
Vốn là một nút thắt trong phát triển kinh tế du lịch biển miền Bắc nói chung.